Tại tỉnh Hải Dương, Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Hải Dương phối hợp với câu lạc bộ Thiện Nhân Tâm Chùa Cương Xá tổ chức tặng quà Tết cho bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã dành tặng 300 chiếc bánh chưng cho 300 bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Những phần quà tuy không lớn về vật chất, nhưng phần nào đã giúp những người bệnh được sẻ chia, có một cái Tết ấm áp hơn khi không được đón Tết bên gia đình.
Ngoài hoạt động thường niên là tặng bánh chưng, quà cho bệnh nhân dịp Tết, hàng tháng câu lạc bộ còn tổ chức nấu cháo từ thiện, tặng quà cho người có hoàn cảnh khó khăn cùng nhiều hoạt động thiện nguyện khác.